Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong đợt xét tuyển nguyện vọng bổ sung, có 170 trường đại học và cao đẳng có nhu.
Cầu tuyển sinh với tổng chỉ tiêu là 131.000. Tuy nhiên, kết thúc đợt 2 xét tuyển bổ sung, các trường mới chỉ nhận được 99.000 lượt hồ sơ đăng ký xét tuyển. Thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tính đến hết ngày 20 tháng 9, có 21 trường đại học, 19 trường cao đẳng phía Bắc và 6 trường đại học, 26 trường cao đẳng phía Nam còn dư thừa hàng chục nghìn chỉ tiêu. Tương tự, phía Nam cũng còn dư thừa rất nhiều các chỉ tiêu xét tuyển. Hầu hết các trường còn chỉ tiêu đều đưa ra mức điểm xét tuyển bằng điểm sàn của Bộ Giáo dục và Đào tạo và xét tuyển thông qua học bạ trung học phổ thông. Điều này cũng đồng nghĩa với việc vẫn còn nhiều trường đại học và cao đẳng trên toàn quốc dư thừa hàng ngàn chỉ tiêu và phải tiếp tục vét thí sinh xét tuyển bổ sung đợt 4.